Vào rạng sáng nay trên đường cao tốc Thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương, đoạn qua địa bàn xã Tân Hội Đông.
Huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang đã xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa ô tô khách và một phương tiện khác.
Khoảng 1 giờ ngày hôm nay, mùng 2 tháng 2, xe khách 16 chỗ mang biển kiểm soát 67F 00106 đang lưu thông.
Trên đường cao tốc Tp Hcm Trung Lương qua địa bàn xã Tân Hội Đông, huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Thì bị tai nạn. Tài xế bị kẹt trong xe và tử vong tại chỗ. Năm hành khách đi trên xe bị thương được đưa đến.
Bệnh viện cấp cứu, trong đó có 3 người bị thương nặng. Tại hiện trường, ô tô 16 chỗ bị hư hỏng nặng phần đầu.
Nhiều mảnh vỡ văng tung tóe trên đường và nằm lệch, chiếm một phần của làn đường số 1 và một phần của làn đường số 2.
Hàng loạt phương tiện khác lưu thông ngang qua phải di chuyển trên làn rừng khẩn cấp.
Lực lượng cảnh sát giao thông cao tốc tích cực điều tiết giao thông, không để xảy ra ùn ứ giao thông kéo dài tại khu vực này.
Nguyên nhân vụ tai nạn đang được điều tra làm rõ.